Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã tổ chức sự kiện khám tư vấn miễn phí cho các bệnh lý về da và tặng quà cho phái đẹp với chủ đề Giữ mãi nét thanh xuân.
Khi xã hội ngày càng phát triển, nhu cầu của người dân ngày càng cao trong vấn đề sức khỏe.
Ngoài việc điều trị thì hiện nay phái đẹp cũng chú trọng đến công tác chăm sóc, làm đẹp để ngày một hoàn thiện hơn.
Tuy nhiên, do nhu cầu lớn, không ít chị em, một phần do chưa thực sự hiểu biết nên đã tự ý đi làm đẹp tại các cơ sở không có chất lượng và uy tín, dẫn đến những biến chứng không đáng có.
Tại sự kiện, các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực làm đẹp đã giới thiệu những kỹ thuật hiện đại được ứng dụng trên thế giới trong chuyên ngành da liễu và thẩm mỹ.
Chia sẻ tư vấn cho phái nữ cách chăm sóc da đúng cách theo từng độ tuổi, từng đặc điểm để bảo đảm được làn da khỏe mạnh, đặc biệt là khi mùa hè sắp đến.
Để giữ được cái nét đẹp.
Lâu dài cũng như là cái đẹp mà hơn những gì mình mong muốn thì đấy là một điều không hề dễ.
Thứ nhất thì nó phụ thuộc vào cái hoàn cảnh sống của chúng ta.
Thì tất nhiên chúng ta phải biết thích nghi với cái hoàn cảnh sống của mình và cũng biết chăm chút cái sức đẹp của mình và phải biết giữ nó một cách cho nó đúng cái khoa học.
Cũng tại sự kiện, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã khám và tư vấn miễn phí cho hơn 500 bệnh nhân và tặng 200 xuất quà.
Đây là hoạt động thường niên của bệnh viện với mong muốn các chị em sẽ có thêm hiểu biết về việc làm đẹp một cách khoa học nhất, tránh tiền.